Tình hình lây nhiễm COVID-19 tại Nhật Bản đang diễn ra rất phức tạp với số ca nhiễm mới tiếp tục tăng.
Và trường hợp tử vong đầu tiên đã được ghi nhận, với tổng số ca nhiễm bệnh trên cả nước đã vượt.
Trên con số 250 người, Nhật Bản hiện là nước ghi nhận số ca nhiễm COVID-19 cao nhất ngoài Trung Quốc.
Bộ Y tế Nhật Bản đã mở cuộc điều tra toàn diện nhằm xác định con đường nhiễm bệnh và dẫn tới tử.
Vong của cụ bà ở tỉnh Kanagawa do đây là ca bệnh có khả năng do lây nhiễm chéo ở trong nước.
Trong khi đó, những ca nhiễm mới nhất tại Tokyo và Hokkaido cũng bao gồm những trường hợp không du lịch tới Trung Quốc.